Hoàn thổ sau khi khai thác khoáng sản là nghĩa vụ của bất cứ doanh nghiệp nào sau khi hết hạn khai thác các mỏ khoáng sản.
Thế nhưng không phải doanh nghiệp nào cũng tuân thủ theo đúng quy định.
Tình trạng các doanh nghiệp chậm trễ hoàn nguyên hoàn thổ sau khi khai thác có ảnh hưởng rất lớn đến môi trường và cuộc sống của người dân.
Ghi nhận của phóng viên thời sự truyền hình nhân dân tại tỉnh Bắc Kạn.
Những hố thăm dò và mong khai thác có độ sâu hàng chục mét này là vết tích còn sót lại sau nhiều năm hoạt động khoáng sản tại xã Bản Thi, huyện.
Mặc dù đã dừng khai thác cả chục năm nay, nhưng ẩn dưới những bụi cây cỏ dại vẫn còn tồn tại hàng trăm hố tử thần nằm rải rác trên sườn núi.
Những chiếc hố này luôn là nỗi ám ảnh của người dân sống xung quanh đây, bởi hàng năm rất nhiều trâu bò của người dân đã bị chết vì rơi xuống những hố này.
Điểm nóng đấy nhưng mà đến giờ là chưa được hoàn thổ. Cũng kiến nghị với chỗ bên công ty, công ty cũng chỉ trả lời chung chung là sẽ hoàn thổ nhưng mà cũng không hứa với bà con nhân dân là sẽ hoàn thổ vào cái thời điểm nào thôi. Doanh nghiệp chậm trễ hoàn thổ, chẳng còn cách nào khác, người dân phải tự làm những hàng rào tạm bợ để bảo vệ đàn gia súc của mình.
Nếu như chưa san lấp được thì tiếp tục phải khắc phục rào chắn lại các cái mong đã khai thác.
Và yêu cầu họ là bây giờ là muốn để cho nó an toàn ấy thì cái cột thì là phải làm cột bê tông, mình kéo dây thép gai thì nó an toàn hơn.
Đến nay thì vẫn chưa thấy khắc phục cho nên là cái việc.
Chăn nuôi của bà con là nó cũng rất nguy hiểm.
Trước tình trạng châu bò chết tại đây khiến người dân bức xúc, doanh nghiệp đang được cấp phép khai thác là công ty kim loại màu Bắc Kạn.
Cũng đã có phương án khắc phục bằng cách trăng những hàng rào dây thép gai, đào hào rãnh để bảo đảm an toàn.
Tuy nhiên, đây cũng chỉ là biện pháp tình thế, không hiệu quả.
Còn một số các cái vị trí mà rào, công ty đã rào bằng cột gỗ thì trong thời gian tới thì công ty sẽ thay bằng cột bê tông và rào lại chắc chắn bằng cột bê tông.
Thời gian cứ trôi đi.
Những hàng rào như thế này vẫn được người dân dựng lên ở phía khao.
Đến khi nào người dân mới có thể an tâm để mưu sinh vẫn là câu hỏi chưa biết khi nào mới được trả lời.